Vay vốn tiết kiệm tại chỗ là một phương pháp sáng tạo.
Với hình thức đóng góp 5.000 đồng mỗi người một tháng, hiện huyện đã có 160 tổ tiết kiệm, gần 6.000 hội viên tham gia, huy động được số quỹ đạt trên 226 triệu đồng, đang hỗ trợ cho khoảng 150 hội viên vay vốn đầu tư phát triển sản xuất.
Cách làm này đã giúp Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Triềng Khay có vốn để đưa thành công mô hình trồng su su về cho chị em, mang lại hiệu quả kinh tế vượt trội.
Thêm việc được cấp phân và giống miễn phí, nhiều gia đình đã mạnh dạn mở rộng diện tích, phát triển quy mô lớn.
Nhà chị Hoàn là một điển hình.
Trồng su su rất hiệu quả hơn làm ruộng, thu nhập mỗi ngày 200 đến 300.
Sau khi được cho hỗ trợ cho chị em phụ nữ làm mô hình này thì hiệu quả cũng rất là tốt.
Giúp cho chị em được tập huấn về chương trình trồng cây su su và.
Hoa quả khác. Hiện tại, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Quỳnh Nhai đang đứng ra bảo lãnh giúp cho hơn 2.000 hộ vay vốn với số dư nợ hiện tại là khoảng 60 tỷ đồng.
Cũng nhờ chính sách này, nhà chị Vân và nhiều nhà khác mua được bò giống về nuôi.
Mỗi năm xuất bán trung bình hai con, hiện giờ nhà đã thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Chăn nuôi bò thì cũng nhận được sự hỗ trợ từ Hội Phụ nữ huyện.
Hỗ trợ.
Một ít để mua giống, xong rồi là cũng đi tập huấn, xong rồi chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Bò thì cũng bán được một ít, xong rồi là cũng kinh tế cũng khá giả lên một chút.
Giúp các hội viên là tiếp cận được cái nguồn vốn tại chỗ ạ, phối hợp với ngân hàng chính sách xã hội huyện và ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện.
Để giúp chị em tiếp cận được với nguồn vốn.
Là với lãi suất là ưu đãi để đầu tư vào phát triển sản xuất chăn nuôi.
Khi mà triển khai các cái mô hình này thì giúp cho hội viên được tiếp cận với các cái giống cây trồng vật nuôi có hiệu quả kinh tế.
Cũng như là giúp cho hội viên phụ nữ được thay đổi về đời sống vật chất và tinh thần ngày càng được nâng cao.
Những cách làm cụ thể của các cấp hội phụ nữ huyện đã chung sức cùng cấp ủy sở tại giảm được trung bình từ 4 đến 5% tỷ lệ hộ nghèo mỗi năm.
Mục tiêu năm 2020 phấn đấu.
Tỷ lệ này xuống còn dưới 15%, sớm đưa huyện thoát nghèo, trở thành địa phương phát triển khá của toàn tỉnh.
như mục tiêu nghị quyết đại hội đảng bộ huyện lần thứ hai mươi đã đề ra